Nhằm tuyên truyền sâu rộng cho cán bộ đoàn viên thanh niên, các em học sinh huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Những kiến thức về biển đảo, các văn bản của nhà nước liên quan đến chủ quyền biển đảo.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
Tại trường Trung học phổ thông Cô Tô, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Học sinh tham dự cùng trải qua 4 phần thi với chủ đề Ra khơi, vượt sóng, cập bến, đặt mốc chủ quyền.
Các thí sinh trả lời bằng hình thức trắc nghiệm nội dung về những kiến thức về biển đảo Việt Nam.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, Luật biển Việt Nam năm 2000.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, truyền thống của lực lượng cảnh sát biển.
để luôn giữ biển xanh sạch đẹp chúng ta có một bờ biển thật là đẹp để đón những khách du lịch
Theo đại diện ban tổ chức, cuộc thi nhằm củng cố lòng yêu nước, yêu biển đảo của Tổ quốc.
Nâng cao trách nhiệm công dân đối với sự nghiệp bảo vệ và phát triển biển đảo của đất nước.
Góp phần tăng cường sự đoàn kết, hiểu biết, gắn bó giữa cán bộ, lực lượng cảnh sát biển với nhân dân.
Thầy, cô giáo và các em học sinh địa phương.
Thì là các em học sinh sẽ hiểu rõ hơn, cặn kẽ hơn bởi những người hướng dẫn trực tiếp.
Những chiến sĩ cảnh sát biển thì nó sẽ cặn kẽ hơn với các thầy cô đứng ở trên bục giảng.
Thông qua cuộc thi này, chúng tôi mong muốn rằng là làm sao trang bị tuyên truyền cho các em học sinh.
Ngay từ trên ghế nhà trường, những kiến thức cơ bản.
Về biển đảo, và từ đó để các em có một cái ý thức và có nhận thức và xác định được cái trách nhiệm của mình.
Về việc bảo vệ chủ quyền biển đảo, xác định đây là những chủ nhân tương lai đất nước.
Do vậy mà ngay từ trên ghế nhà trường chúng tôi cũng phải xác định là phải có nhận thức và trách nhiệm.
Trong bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Trung cuộc, ban tổ chức trao tặng một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba.
Ban tổ chức cũng trao tặng 10 chiếc xe đạp cho 10 em học sinh, gia đình chính sách.
Gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn của trường.